Tổ chức các nhà cung cấp dịch vụ bảo đảm hoạt động bay toàn cầu vừa công nhận Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam.
Là một trong bốn nhà cung cấp dịch vụ không lưu có nhiều cống hiến trong việc duy trì bầu trời an toàn và hiệu quả.
Giải thưởng mang tầm quốc tế được ghi nhận đối với ngành quản lý bay Việt Nam.
Đã thể hiện sự thành công trong quản lý và điều hành không lưu ở nước ta.
Kenso là tổ chức uy tín trên thế giới về dịch vụ bảo đảm bay thông qua giải thưởng IHS Jane's ATC Awards.
Hàng năm để ghi nhận những thành tiệu nổi bật trong lĩnh vực cung cấp dịch vụ.
Các dự án và công nghệ góp phần quan trọng trong việc nâng cao an toàn, năng lực khai thác vùng trời và hiệu quả môi trường.
Đại diện cho Việt Nam, VATM tham gia đề cử cho giải thưởng với tổ hợp Trung tâm Kiểm soát Không lưu Hà Nội.
Đây là một tổ hợp công nghiệp hàng không lần đầu tiên được xây dựng và triển khai áp dụng tại Việt Nam.
Trong đó, trung tâm kiểm soát đường dài Hà Nội được trang bị hệ thống quản lý không lưu ATM.
Có công nghệ cao so với mặt bằng hiện nay của thế giới.
Năm 2016, VATM đã điều hành an toàn 734.000 chuyến bay, tăng 14,54%.
Cùng nằm trong top 4 có Cục Hàng không Liên bang Mỹ với dự án Datacom.
Slovenia Control với vùng trời không biên giới, Saxfra và Aerotype với mô hình quản lý luồng không lưu.